Bệnh nhân số 237 người Thụy Điển có lịch sử dịch tễ vô cùng phức tạp, với con số F1 lên tới là 101 người.
Bệnh nhân nhập cảnh Việt Nam từ ngày 19 tháng 12 năm 2019 đã đi qua Hà Nội, Ninh Bình và thành phố Hồ Chí Minh.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã lấy mẫu xét nghiệm 101 người tiếp xúc với bệnh nhân.
Trong số này có 89 trường hợp là y bác sĩ của 4 bệnh viện lớn, ngoài ra có 12 trường hợp F1 liên quan tới khách sạn.
Tại phường Bồ Đề Long Biên là nơi bệnh nhân lưu trú.
Cơ quan y tế đã tiến hành phun khử khuẩn, tổ chức cách ly tại khách sạn và bệnh viện đối với toàn bộ F1.